Quân đội Mỹ đã tiến hành chiến dịch tiêu diệt một chỉ huy cấp cao của tổ chức Nhà nước Hồi giáo.
Is tự xưng ở miền bắc của Somali.
Theo các quan chức Mỹ, tên Bilal al-Sudani đã bị tiêu diệt cùng với khoảng 10 cộng sự của hắn.
Chiến dịch tiêu diệt đã được Tổng thống Mỹ Joe Biden phê duyệt vào đầu tuần này.
Tuy nhiên, các quan chức yêu cầu giấu tên này từ chối cung cấp thông tin chi tiết về chiến dịch.
Họ cũng từ chối việc nêu rõ bất kỳ mối đe dọa trực tiếp nào do Sudani gây ra cho Mỹ.
Cũng như không xác nhận việc có bất kỳ thông tin tình báo nào liên quan đã được thu thập trước đó hay không.
Hiện cũng chưa rõ lực lượng Mỹ đã tiến hành chiến dịch này như thế nào hay có bao nhiêu lính Mỹ tham gia chiến dịch.